Chuyển đến với một câu chuyện cảm động khác.
Để có thể mang cái chữ đến với những học trò người đồng bào dân tộc Paco Vân Kiều, huyện Hương Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Những thầy cô giáo đã ngày đêm cắm bản, hiến dâng tuổi trẻ tâm huyết và tình yêu tới những học trò người đồng bào dân tộc.
Vượt lên những gian khổ thiếu thốn và vất vả hàng ngày của cuộc sống.
Các thầy cô giáo luôn mang trong mình một trái tim tràn đầy yêu thương để truyền đạt kiến thức cho các em.
Tỉnh Quảng Trị hiện có hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông.
Nơi đây tập trung chủ yếu đồng bào dân tộc Paco, Vân Kiều, sống rải rác trên những bản làng xa xôi của dãy núi Trường Sơn.
Bà con nơi đây chưa nhận thức hết tầm quan trọng của việc học.
Nên việc vận động phụ huynh cho học sinh đến trường luôn được các giáo viên quan tâm hàng đầu.
Đặc biệt đối với những học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Việc quan tâm kịp thời để hỗ trợ vật chất lẫn tinh thần sẽ giảm thiểu nguy cơ bỏ học rất lớn.
Ngoài việc vận động các tấm lòng hảo tâm.
Các thầy cô giáo còn tự trích tiền lương để hỗ trợ mua quần áo, sách vở và dụng cụ học tập cho các em.
Đối với những giáo viên vùng cao, khó khăn lớn nhất không phải là những lớp học hay nhà công vụ tạm bợ.
Những con đường gập ghềnh.
Trên non hay mưa lũ mà chính là lòng người.
Bởi để thuyết phục được các bậc phụ huynh, các thầy cô phải có sự kiên trì, bền bỉ cũng như nỗ lực không ngừng. Vì tôi sống với bà con vùng bản thì cũng khá lâu và tìm hiểu các phong tục tập quán và từng gia đình.
Từ đó là bây giờ các em học sinh và phụ huynh đều hưởng ứng, giáo tôi là giáo sống như là một người nhà của phụ huynh, nên từ đó là phụ huynh rất tin tưởng tôi và con em đến trường đến lớp là thường xuyên đầy đủ.
Để đảm bảo được duy trì được cái số lượng học sinh đến trường thì mỗi một giáo viên chúng tôi phối kết hợp với bên thôn, bên trưởng thôn và ban cán bộ thôn và các gia đình phụ huynh.
Để bằng mọi cách để đưa các em đến trường đảm bảo sĩ số và an toàn.
Với phương châm ba cùng là cùng ăn, cùng ở, cùng nói tiếng đồng bào.
nên hầu hết giáo viên ở miền nguyên
Miền núi nơi đây đều biết nói tiếng Paco Vân Kiều.
Để bổ sung thêm kiến thức cho các em có học lực yếu, các thầy cô đã mở những lớp học phụ đạo miễn phí, thậm chí đến từng nhà để dạy từng em.
Chúng tôi đã làm tốt công tác tư tưởng cho phụ huynh, tức là lấy cái phụ huynh làm nền tảng.
Để từ đó là các gia đình phụ huynh tạo điều kiện tốt cho con em học sinh đến trường.
Các thầy cô giáo đã luôn luôn làm tốt cái nhiệm vụ là vừa giảng dạy.
Nhưng đặc biệt là quan tâm đến cái việc là chăm lo học sinh để con em của các em là đến trường đi học chuyên cần.
Giữa đại ngàn Trường Sơn, những người thầy giáo, cô giáo quyết tâm bám lớp, bám làng.
Mang cái chữ lên vùng cao, gieo con chữ nơi đỉnh Trường Sơn.
Mang tri thức đến với trẻ em vùng miền núi đặc biệt khó khăn này.